Tính đến ngày hôm nay, công tác tổng bảo dưỡng định kỳ lần thứ ba của nhà máy lọc dầu Dung Quất bước vào ngày thứ 22 so với kế hoạch ban đầu là 52 ngày đêm.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng khoa học của đơn vị nhà thầu thi công, đến thời điểm này, công tác bảo dưỡng của nhà máy diễn ra hết sức an toàn.
Với sự quyết tâm của các đơn vị thi công, công tác bảo dưỡng định kỳ lần thứ ba này sẽ vượt tiến độ so với kế hoạch đã đề ra.
Tại phân xưởng Cracking xúc tác tầng sôi cặn chưng cất khí quyển được xem là trái tim của nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Các chuyên gia, kỹ sư tiến hành kiểm tra thiết bị, đánh giá tình trạng thiết bị sau 3 năm vận hành, tiến hành bảo trì bảo dưỡng tất cả các thiết bị phân xưởng quan trọng này.
Theo các chuyên gia, cho đến hiện tại vẫn chưa phát hiện bất thường hay nguy cơ liên quan đến thiết bị vận hành tại phân xưởng Cracking xúc tác.
Tiến độ bảo dưỡng đạt 60% khối lượng, vượt kế hoạch đề ra ban đầu.
tiến độ bảo dưỡng đạt ban đầu khoảng năm
Cơ gì cả, vẫn vận hành rất là tốt, rất là tại vì quá trình vận hành các anh bên nhà máy cũng là bảo dưỡng liên tục thường xuyên nên các thiết bị nhà máy cũng đang rất là tốt.
Trên công trường bảo dưỡng tổng thể nhà máy lọc dầu Dung Quất có gần 4.000 nhân sự và hàng ngàn máy móc, thiết bị chuyên dụng.
Các nhà thầu đơn vị tiến hành bảo dưỡng 7 gói thầu chính với khối lượng hơn 6.000 đầu mục công việc.
Trong đó quan trọng nhất là đánh giá tình trạng thiết bị, nguy cơ xấu có thể xảy ra khi vận hành.
Trên công trường, các nhà thầu đều bố trí nhân sự tiến hành bảo dưỡng 24 trên 24 giờ.
Công tác bảo dưỡng lần thứ ba này có nhiều đầu việc hơn.
Một số thiết bị cần thay thế do thời gian vận hành lâu, do thiết bị cơ khí hư hỏng nhiều hơn nhưng vẫn nằm trong kiểm soát.
Có đa phần 7 gói thầu, 7 gói thầu chính đều vượt, đạt và vượt với kế hoạch đề ra.
Và ngoài ra thì 4 gói thầu là các cái công việc về thiết bị quay, thiết bị điện, thiết bị điều khiển tự động hóa.
Một số công việc cơ khí tĩnh của chúng tôi tự làm thì cũng đang vượt từ 5 đến 9.
Tôi sẽ bắt đầu một số công việc.
Có thể kết thúc sớm hơn được từ khoảng 2 đến 3 ngày so với kế hoạch đề ra.
Và các phân xưởng công nghệ chính cũng có thể đi vào vận hành được và đảm bảo cái chất lượng.
Nhờ có sự chuẩn bị tốt cả về nhân lực và máy móc, thiết bị cho nên việc bảo dưỡng diễn ra khá thuận lợi.
Hiện công việc bảo dưỡng đã hoàn thành khoảng 66% đầu công việc, vượt 5% kế hoạch đề ra.
Dự kiến đến ngày 22 tháng 7 tới, nhà máy lọc dầu Dung Quất sẽ vận hành đạt 100% công suất.